Chiều ngày 16 tháng 3, Công an tỉnh Đồng Nai đã tổ chức trao thư khen của Bộ trưởng Bộ Công an cho anh Hoàng Quốc Sự.
Công an viên xã Xuân Bắc, huyện Xuân Lộc vì có hành động dũng cảm truy bắt tội phạm, bảo vệ tài sản của nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương anh Hoàng Quốc Sự tiếp tục phát huy tinh thần mưu trí, dũng cảm, kiên quyết tấn công.
Chấn áp tội phạm, góp phần bảo vệ an ninh trật tự.
Đại diện ban giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai đã trao tặng cho anh Hoàng Quốc Sự 20 triệu đồng.
Bệnh viện Đa khoa Long Khánh miễn phí toàn bộ chi phí điều trị đối với anh Hoàng Quốc Sự.
Trước đó vào ngày 12 tháng 3, thì anh Sự đã dũng cảm truy bắt hai đối tượng trộm cắp tài sản.
Trong quá trình vây bắt thì anh Sự đã bị một đối tượng đâm trọng thương.